Nỗi ám ảnh về thực phẩm bẩn khiến cơn khát hàng sạch, thực phẩm hữu cơ từ người tiêu dùng, giúp làn sóng mở các cửa hàng, các siêu thị chuyên bán thực phẩm sạch trỗi dậy và phát triển mạnh mẽ hơn lúc nào hết, nhất là ở các đô thị.
Người tiêu dùng cứ vô tư mua và trao trọn niềm tin cho các thực phẩm gắn mác đảm bảo. Tuy nhiên, làm thế nào để biết được sản phẩm đó có thực sự sạch như cam kết hay không?
Mời quý vị theo dõi ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân.
Hiện nay các loại thực phẩm gắn mác sạch được giao bán thông qua mạng xã hội, từ rau củ, hoa quả cho đến thịt lợn, thịt gà, thậm chí là cả hải sản đang trở nên sôi động.
Bên cạnh đó là các chuỗi cửa hàng thực phẩm sạch mọc lên ngày càng nhiều ở các đô thị lớn, thu hút không nhỏ các bà nội trợ chuyển dịch từ chợ truyền thống sang các cửa hàng này.
Trước những thông tin về việc rau củ quả tồn dư thuốc bảo vệ thực vật, thịt lợn có chứa chất tăng trọng, gà thải loại nhập lậu qua biên giới.
Không tìm mua thực phẩm trôi nổi trên thị trường, nhiều người đã tìm đến cửa hàng mua thực phẩm sạch như thế này với hy vọng đây thực sự là những mặt hàng đảm bảo về an toàn vệ sinh thực phẩm.
Do được gắn mác sạch an toàn nên giá của nhiều loại thực phẩm cao hơn gấp đôi, thậm chí là gấp 3 so với giá thị trường. Tuy nhiên, dường như đó không phải là điều người tiêu dùng quan tâm.
Đầu tiên khi tôi đến cửa hàng thực phẩm sảnh là xuất phát từ niềm tin.
Sau đó khi đến cửa hàng thực phẩm sạch thì tôi phải xem rõ trên là.
Trên các cái thực phẩm đó, nguồn gốc của nó. Cái thứ hai nữa là xem cái quy trình sản xuất, cái nhà sản xuất đó nó có đủ cái tiêu chuẩn chất lượng không. Cái hai nữa là thông tin trên mạng nó cũng rất là nhiều.
Thế nên là để xem rõ các cái nguồn gốc này rồi các cái xuất xứ rồi nó có đảm bảo, cái nhà sản xuất nó có đảm bảo theo đúng cái tiêu chuẩn chất lượng không.
Theo anh Quang, chủ cửa hàng thực phẩm sạch Super S cho hay, tâm lý của người tiêu dùng khi mua hàng là luôn yêu cầu sản.
Phẩm có thông tin đầy đủ về nguồn cung, lưu lượng chất trong thực phẩm.
Hiện tại thì khi mà mỗi khách hàng đến đây thì siêu thị Super S đều có một cái góc gọi là truy xuất nguồn gốc, truy xuất thông tin sản phẩm.
Thì bất kỳ khách hàng nào cũng có quyền truy xuất vào cái góc thông tin đó.
Trong đó có đầy đủ các hồ sơ dữ liệu của những nhà cung cấp và những cái sản phẩm được bày bán tại siêu thị để khách hàng tự nguyện, tự có thể xem xét được, tham khảo được các thông tin đấy.
Và ra được cái quyết định.
lựa chọn tiêu dùng của mình.
Mặc dù người tiêu dùng không được tận mắt chứng kiến những nơi này sản xuất, sơ chế rau, thực phẩm, nhưng có thể kiểm tra bằng các cách khác nhau.
Như tại cửa hàng này, với một chiếc điện thoại thông minh trong tay, người tiêu dùng có thể tra cứu thông tin chi tiết về sản phẩm, cơ sở sản xuất, cơ sở phân phối và các giấy tờ chứng nhận liên quan đến sản phẩm.
Hay cả những ý kiến phản hồi của người tiêu dùng tới cơ quan quản lý và doanh nghiệp.
anh có thể hướng dẫn cho em biết là làm nào chúng ta truy xuất vào nguồn gốc của
Của cái có.
Đây, người tiêu dùng có thể lấy một cái sản phẩm, đây là rau, và bật cái ứng dụng về quét mã QR code ở trên máy lên.
Sau đó thì đưa điện thoại vào cái vùng.

Thao tác xong thì là chúng ta sẽ biết được Chúng ta sẽ biết được rất nhiều các cái thông tin sản phẩm ở đây.
Tuy nhiên, dù có bao nhiêu cách kiểm tra thì có lẽ chúng ta cũng không thể phủ nhận.
Người tiêu dùng phần lớn thụ động trong việc truy xuất nguồn gốc của thực phẩm mà mình quyết định mua.
Chính vì vậy, việc sử dụng từ sạch đôi khi chỉ là giải pháp tâm lý.
Điều quan trọng là người sản xuất, người kinh doanh phải thực sự xem sức khỏe, tính mạng con người là trên hết.
Bên cạnh đó là các biện pháp quản lý chặt chẽ của lực lượng chức năng, làm sao để chất lượng đúng với nhãn mác.
Lúc đó chữ sạch sẽ nằm ở trong tâm.
Người tiêu dùng tin tưởng người cung cấp, chứ không cần phải dán mác sạch khắp nơi như hiện nay.